Trong những năm qua, Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Đắk Lắk đã đẩy mạnh việc đưa nguồn vốn ưu đãi đến với người dân ở vùng sâu, vùng xa, giúp cho hàng nghìn hộ nông dân nghèo đầu tư mở rộng sản xuất, chuyển dịch cơ cấu cây trồng phù hợp và mang lại hiệu quả kinh tế cao, thoát nghèo bền vững.

Đúng mục đích, phát huy hiệu quả nguồn vốn, gia đình bà không những trả nợ đúng kỳ hạn, thoát được nghèo mà còn khấm khá, mỗi năm thu nhập trên dưới 1 tỷ đồng.

Từng tổ giao dịch lưu động của Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện cũng hoạt động hiệu quả nên công tác giải ngân cho vay, thu nợ, thu lãi tại các điểm giao dịch cũng nhanh gọn, hiệu quả.
Mà hiện nay nguồn vốn khi phân bổ về cho địa phương vẫn chưa đáp ứng đủ đối với các đối tượng chính sách đó. Thì qua đó thì chúng tôi cũng căn cứ vào nhu cầu, mục đích và khả năng sử dụng vốn cũng như khả năng trả nợ của khách hàng để chúng tôi tham mưu cho Ủy ban xã phân vốn về cho các thôn buôn, để từ đó các thôn buôn, tổ dân phố người ta sẽ họp bình xét giới thiệu các đối tượng vay, mức vay phù hợp với khả năng sử dụng vốn vay và khả năng trả nợ của khách hàng để đảm bảo cho hộ.
Có khả năng sử dụng vốn vay đúng mục đích. Không chỉ giúp giảm tỷ lệ hộ nghèo, cận nghèo của huyện xuống còn hơn 16,6% vào cuối năm 2017, nguồn vốn ưu đãi còn là nguồn lực quan trọng góp phần bảo đảm an sinh xã hội, đẩy lùi nạn cho vay nặng lãi ở nông thôn, giữ vững an ninh chính trị và tiếp sức cho nhiều con em các gia đình khó khăn, đồng bào dân tộc thiểu số tốt nghiệp các trường đại học, cao đẳng, mang kiến thức trở về xây dựng quê hương.
Các ngân hàng trên địa bàn này tạo điều kiện rất là thuận lợi cho bà con nhân dân vay vốn phát triển kinh tế, từ cái thủ tục, các cái loại giấy tờ thủ tục thì tạo điều kiện rất thuận lợi cho bà con.
Cuộc sống của nhân dân ở vùng sâu, vùng khó khăn ở huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk hôm nay đã không ngừng được cải thiện, khởi sắc.
Trong sự thay đổi lớn đó, có sự đóng góp không nhỏ từ nguồn vốn vay ưu đãi của nhà nước.